Trong chuyến thăm Việt Nam nhằm tăng cường mối quan hệ giữa Hải quân Việt Nam và Hải quân Mỹ.
Trước thềm APEC, ngày hôm nay ngày 6 tháng 10, Đại sứ Mỹ Ted Osius và tư lệnh hạm đội Thái Bình Dương.
Đô đốc Scott Harbison Swift đã có chuyến thăm di tích lịch sử Bạch Đằng tại thành phố Hải Phòng.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, ông Phạm Văn Hà tự hào giới thiệu.
Bạch Đằng Giang là di tích duy nhất của Việt Nam đã ba lần mở ra trang lịch sử dân tộc.
Trong các cuộc chống quân xâm lược phương Bắc.
Chiến thắng của vua Ngô Quyền đánh bại quân Nam Hán trong trận chiến Bạch Đằng năm 938.
Đánh dấu mốc đầu tiên chấm dứt 1.000 năm Bắc thuộc, mở ra một thời kỳ độc lập lâu dài của Việt Nam.
Cũng như các chiến thắng sau này của vua Lê Đại Hành và Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
Trên trận chiến Bạch Đằng đánh những mốc son trong lịch sử Việt Nam.
Đô đốc Scott Harbison Street bày tỏ lòng khâm phục bề dày lịch sử chống quân xâm lược.
Và sự lãnh đạo tài tình của các vị tướng Việt Nam.
Ông cùng đại sứ Mỹ Ted Osius và đoàn tùy tùng.
Đã tới thăm và thắp hương đền thờ các vị anh hùng dân tộc và bảo tàng trong khu di tích.
Với lòng khâm phục sâu sắc và sự am hiểu văn hóa Việt Nam, Đại sứ Ted Osius bày tỏ.
Hết lần này đến lần khác, Việt Nam đã thành công trong việc duy trì nền độc lập của mình.
Bất chấp khó khăn, điều mà những người Mỹ chúng tôi đều biết rất rõ.
Tại cửa sông Bạch Đằng này, các lực lượng Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo của vua Ngô Quyền năm 938, vua Lê Đại Hành năm
Và Đại tướng Trần Hưng Đạo năm 1288 đã đẩy lùi các đạo quân xâm lược.
Một minh chứng cho tinh thần ngoan cường của nhân dân Việt Nam.
Đô đốc Swift và tôi đến Bạch Đằng.
Để tìm hiểu thêm về lịch sử Việt Nam và để tỏ lòng kính trọng đối với những vị vua vĩ đại.
Đại diện cho nhân dân Việt Nam đã vượt qua khó khăn bằng tinh thần kiên cường.
Quyết tâm và những chiến thuật tài tình để giữ nền độc lập của đất nước.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm và trả lời báo chí.
Tư lệnh hạm đội Thái Bình Dương, Đô đốc Scott Harbison Squid.
Đã khẳng định tương lai hợp tác giữa Hải quân Việt Nam và Hải quân Mỹ.
Hoàn toàn có thể vượt qua được mọi thể chế và ngày càng khăng khít.
Chúng tôi rất phấn khởi và vui mừng trước mối quan hệ đang ngày càng phát triển mạnh giữa Mỹ và Việt Nam.
Đây cũng là cơ hội để chúng ta mở rộng mối quan hệ giữa hai nước và chuẩn bị cho chuyến thăm của tàu sân bay của chúng tôi vào Việt Nam.
Cũng như chuyến thăm của Tổng thống Donald Trump tới Việt Nam trong thời gian tới với sự hỗ trợ của chính phủ Việt Nam.
Có thể nói chuyến thăm tới di tích Bạch Đằng Giang của Đô đốc Hải quân Mỹ.
Là một minh chứng cho thấy mối quan hệ ngày càng tốt đẹp giữa Việt Nam và Mỹ.